Xin kính chào quý vị và các bạn.
Với sự chi phối của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai.
Sẽ tiếp tục duy trì nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
giao động là từ 27 cho đến 39 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó, theo như nhận định của các chuyên gia.
Thì tin vui sẽ đến với người dân khi mà đêm mai.
Khối không khí lạnh mát sẽ di chuyển xuống và nén rãnh ngáp thấp.
Gây ra mưa trên toàn khu vực.
Giúp nền nhiệt sẽ giảm từ 4 cho đến 5 độ.
Sự chuyển pha thời tiết từ trạng thái nắng gắt sang mưa mát.
Thường tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như sấm sét, gió mạnh, thậm chí là mưa đá trong cơn rông.
Nên mọi người cần hết sức lưu ý.
Tương tự trong ngày hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động là từ 36 cho đến 39 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và có nắng nóng gay gắt.
Và cũng từ chiều tối mai khi mà chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nén rãnh áp thấp.
nên mưa trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Những cơn mưa giúp nền nhiệt giảm từ 4 cho đến 5 độ.
Mang tới sự mát mẻ.
Nhưng đồng thời cũng có thể tiềm ẩn các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc.
Hay là gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác.
nếu có hiện tượng xảy ra rông lốc mạnh.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Kết hợp với hiệu ứng gió phơn.
Nên tiếp tục có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động là từ 27 cho đến 40 độ.
Riêng vùng núi có nơi còn vượt ngưỡng 40 độ.
Thời tiết khắc nghiệt.
Mang đến rất nhiều khó khăn.
Cho các hoạt động của người dân nơi đây.
Tuy nhiên từ ngày bốn tháng 6.
Khi chịu tác động một phần của giải mây rông.
Ở phía Bắc.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ giảm dần.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Trên khu vực này.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong cả 3 ngày tới.
Mưa chỉ có mưa rông ở một vài nơi.
Vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Có thể xảy ra.
Ban ngày tại đây thì vẫn có nắng với mức nhiệt cao nhất ngày.
giao động là từ 34 cho đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và có nắng nóng gai gắt.
Trong một hai ngày tới.
Gió Tây Nam tại khu vực phía Nam.
Hoạt động ở cường độ yếu.
Nên tại khu vực Tây Nguyên.
Ban ngày thì có nắng nhiều.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực này.
Sẽ phổ biến là từ 30 cho đến 33 độ.
Sau đó khoảng từ chiều tối ngày mùng 5 trở đi.
Gió Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Mưa sẽ có xu hướng gia tăng trở lại.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc hay là gió giật mạnh.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nhiều.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 24 cho đến 35 độ.
Và cũng từ khoảng chiều tối ngày mùng 5.
Khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Mưa rông sẽ gia tăng trở lại.
Khiến nền nhiệt giảm nhẹ.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc hay là gió giật mạnh.